Điều này xuất phát từ việc các quy định về quản lý, đấu thầu trang thiết bị y tế còn nhiều bất cập.
Đại biểu Quốc hội đề nghị nghiên cứu bổ sung tình huống khẩn cấp trong hoạt động đặc thù này.
Các quy định về quản lý đấu thầu trang thiết bị y tế còn nhiều bất cập.
Để tháo gỡ những hạn chế bất cập này, đề nghị nghiên cứu bổ sung vào dự án luật nội dung.
Khi có tình huống khẩn cấp, tổ chức được giao mua sắm có thể ứng trước hàng hóa để phục vụ đúng mục đích.
Yêu cầu cấp bách theo chỉ đạo của các cấp có thẩm quyền.
Sau đó thực hiện quy trình chỉ định thầu rút gọn theo quy định.
Trong thời hạn 15 ngày kể từ ngày bắt đầu thực hiện gói thầu.
Các bên phải hoàn thiện thủ tục chỉ định thầu theo quy định tại khoản 2 điều 43 của luật này.
Thì tôi đề nghị nên quy định thời hạn dài hơn, cụ thể là 30 ngày.
Vì thực tế, khi hoàn thiện thủ tục chỉ định thầu các gói thầu khẩn cấp.
Phục vụ phòng chống dịch Covid-19 vừa qua với 15 ngày.
Thì đối với các chủ đầu tư rất khó đảm bảo thời gian để hoàn chỉnh.
Trong khi đó, đại biểu Trần Thị Nhị Hà, đoàn Hà Nội cho biết dự thảo luật đấu thầu sửa đổi.
Đã nhận được nhiều sự quan tâm của những người trong ngành y tế.
Để khắc phục những vướng mắc trong việc đấu thầu thuốc, trang thiết bị y tế.
Đại biểu cho rằng nhiều sai phạm trong thời gian qua cũng đều có liên quan đến giá gói thầu.
Tuy nhiên, trong dự thảo luật không có hướng dẫn về xác định giá gói thầu.
Bằng nghị quyết 30, Chính phủ đang giao Bộ Y tế xây dựng hướng dẫn về giá gói thầu trang thiết bị y tế.
Tuy nhiên, nhiều nội dung trong dự thảo hướng dẫn của Bộ Y tế vẫn còn vướng mắc.
Quốc hội đã cho ý kiến đối với dự thảo luật giá sửa đổi để điều chỉnh các nội dung về giá.
Nhưng không có quy định về giá gói thầu.
Tôi đề nghị ban soạn thảo cân nhắc quy định nguyên tắc xác định giá gói thầu trong dự thảo luật đấu thầu sửa đổi.
Tạo cơ sở pháp lý cho chính phủ quy định chi tiết cụ thể nội dung này.
Tiếp thu, giải trình những vấn đề đại biểu nêu.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng cho biết.
Dự thảo luật đã có một chương riêng quy định cụ thể các vấn đề liên quan đến y tế.
Theo hướng tăng cường tính tự chủ, tự chịu trách nhiệm cho các bệnh viện.
Tạo thuận lợi cho hoạt động mua thuốc, thiết bị y tế đặc thù phù hợp với cả tính đặc thù, chuyên môn của ngành.
Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng cho biết, cơ quan chủ trì soạn thảo sẽ tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện đầy đủ.
Tất cả những vấn đề liên quan đến lĩnh vực y tế như các đại biểu quan tâm.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội đã nghe Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày báo cáo quyết toán ngân sách nhà nước năm 2021.
Tổng Kiểm toán Nhà nước Ngô Văn Tuấn trình bày báo cáo kiểm toán quyết toán ngân sách nhà nước năm 2021.
Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội Lê Quang Mạnh trình bày báo cáo thẩm tra quyết toán ngân sách nhà nước năm.
2021.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Quốc hội nghe Chính phủ trình bày tờ trình về tiếp tục thực hiện chính sách giảm thuế giá trị gia tăng 2%.
Theo nghị quyết số 43 2022 QH15 ngày 11 tháng 1 năm 2022, tờ trình về việc quyết định chủ trương đầu tư dự án đường liên vùng kết nối Khánh Hòa.
Ninh Thuận và Lâm Đồng và báo cáo thẩm tra về các nội dung này.
Quốc hội cũng đã thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật phòng thủ dân sự.
Thưa quý vị, tại trụ sở Bộ Công an đã diễn ra cuộc gặp mặt biểu dương các huấn luyện viên, vận động viên thể thao Công an Nhân dân.
Đã đạt thành tích cao tại SEA Games 23.
Tham dự buổi lễ có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt cùng đại diện các đơn vị có liên quan.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ biểu dương lãnh đạo cán bộ làm công tác thể thao.
Đặc biệt là các huấn luyện viên, vận động viên đã nỗ lực rèn luyện, khắc phục mọi khó khăn để quyết tâm thi đấu vì màu cờ Tổ quốc và sắc áo của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, trong những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn dành sự quan tâm chỉ đạo đối với công tác thể thao nói chung và thể thao thành tích cao nói riêng.
Thời gian tới, công tác thể dục thể thao trong Công an Nhân dân có vai trò, vị trí rất quan trọng, đặc biệt là thể thao thành tích cao.
Để tiếp tục hoàn thành tốt nhiệm vụ công tác thể dục thể thao trong những năm tới, trước mắt là tham gia Đại hội Thể thao châu Á ASEAN lần thứ 19 tại Trung Quốc vào tháng 9 năm 2023 và Thế vận hội Olympic mùa hè năm 2024 diễn ra tại Paris, Pháp.
Nâng cao nhận thức về ý nghĩa, vai trò của thể dục, thể thao trong sự nghiệp đào tạo và phát huy nhân tố của con người.
Đưa thể dục thể thao là một bộ phận quan trọng trong.
Chiến lược phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng của đất nước, định hướng về đầu tư phát triển môn thể thao Olympic cơ bản.
Có nhiều bộ huy chương như điền kinh, bơi lội, bắn súng, võ thuật, vân vân.
Cũng tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cùng đại diện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã trao 14 bằng khen của Bộ Công an tặng các huấn luyện viên, vận động viên có thành tích xuất sắc.
Công tác Đảng và công tác chính trị cùng các đơn vị liên quan đã trao giấy khen tặng các vận động viên có thành tích xuất sắc trong thi đấu.
SEA Games 32 là kỳ đại hội thành công của thể thao công an nhân dân khi có 14 huy chương, gồm 4 huy chương vàng, 4 huy chương bạc và 6 huy chương đồng.
Tất cả các vận động viên tham dự SEA Games đều có huy chương.
Đáng chú ý, có một số nội dung thuộc thế mạnh của quốc gia mà thể thao Công an Nhân dân vẫn giành được huy chương vàng như bộ môn đấu kiếm, cầu mây.
Đây là kết quả tích cực của đoàn thể thao Công an Nhân dân tại SEA Games lần này.
Đoàn kiểm tra số 1 của Đảng ủy Công an Trung ương do đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã thông qua dự thảo kết luận việc kiểm tra kết quả 5 năm.
Triển khai thực hiện chỉ thị số 12 của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác đảm bảo an ninh kinh tế trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế đối với tỉnh ủy Lạng Sơn.
Theo báo cáo, thực hiện chỉ thị số 12 ngày 5 tháng 1 năm 2017 của Bộ Chính trị.
Tỉnh ủy Lạng Sơn đã ban hành kế hoạch thực hiện chỉ thị trên.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã ban hành kế hoạch thực hiện nghị quyết số 88 ngày 13 tháng 9 năm 2017 của Chính phủ.
Đối với chỉ thị số 12 để lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy, các ban cán sự đảng, đảng đoàn và chính quyền các cấp.
Triển khai quán triệt đến cán bộ đảng viên nắm vững, thực hiện nghiêm túc.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Thứ trưởng Lương Tam Quang, trưởng đoàn kiểm tra đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao kết quả Tỉnh ủy Lạng Sơn.
Đảng ủy Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Lạng Sơn và huyện ủy Văn Lãng đã đạt được trong việc thực hiện chỉ thị số 12.
Ngày 5 tháng 1 năm 2017 của Bộ Chính trị.
Đồng thời, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị Tỉnh ủy Lạng Sơn thời gian tới tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được.
Cần làm tốt công tác lãnh đạo, bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, bảo đảm an ninh kinh tế, phòng ngừa, đấu tranh.
Chống biểu hiện suy thoái về tư tưởng đạo đức lối sống, đẩy mạnh đấu tranh xử lý các hành vi tham nhũng tiêu cực, lợi ích nhóm, phân bổ các nguồn vốn đầu tư hợp lý hiệu quả.
Ra soát xây dựng cơ chế chính sách thu hút đầu tư ngoài ngân sách, nhất là đầu tư nước ngoài.
Tăng cường kiểm tra giám sát thực hiện các dự án, đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Thưa quý vị, tính đến nay, hàng loạt tiện ích được khai thác từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã được Bộ Công an phối hợp cùng với các đơn vị có liên quan.
Hoàn thành và đưa vào ứng dụng trong thực tế.
Trong đó thì cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được coi là dữ liệu gốc, nền tảng của chính phủ số.
Giúp kết nối chia sẻ thông tin dân cư với các cơ sở dữ liệu chuyên ngành khác, làm tăng khả năng khai thác.
Và trong thực tiễn hiện nay, việc kết nối chia sẻ từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã mang đến những bước chuyển biến hiệu quả và thiết thực.
Có phần đơn giản hóa các thủ tục hành chính, giúp tiết kiệm thời gian, chi phí cho người dân và doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực giao thông vận tải, nhiều ứng dụng hiện đại đang được khai thác từ ứng dụng dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đem lại nhiều tiện ích cho khách hàng.
Với một kiosk tự phục vụ tại sân bay, khách hàng sử dụng căn cước công dân gắn chip đưa vào máy quét.
Camera quét sẽ nhận diện khuôn mặt và đối chiếu với hình ảnh gốc trong kho cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Theo đó, hành khách sẽ hoàn tất thủ tục lên máy bay một cách nhanh chóng, thuận tiện.
Vào một cái người ta sẽ nhận diện được mặt mình, người ta sẽ đưa đi được vào nhanh hơn.
Không phải làm qua thủ tục những cái kia nó phiền phức hơn. Thế cô cảm thấy nó tiện hơn.
Khi làm thủ tục lên máy bay, khách hàng sẽ chỉ cần phải trình diện một lần duy nhất làm thủ tục.
Tại quầy thủ tục check in hoặc tại các kiosk tự phục vụ như thế này.
Khách hàng sẽ sử dụng căn cước công dân gắn chip để định danh và công nghệ xác thực khuôn mặt.
Để lưu trữ thông tin cùng với thẻ đi tàu bay.
Sau đó qua những điểm kiểm tra an ninh hay là cửa lên tàu bay.
Thì sẽ chỉ sử dụng chính khuôn mặt của mình để xác thực lại và thực hiện lên tàu bay một cách hợp lệ. Thì tôi cho rằng là cái việc ứng dụng được triệt để cái dữ liệu quốc gia dân cư và xác thực định danh trong đó thì sẽ giúp mang lại rất là nhiều tiện ích cho khách hàng sử dụng dịch vụ và cũng gia tăng cái độ chính xác cho cơ quan quản lý.
Trong lĩnh vực tài chính ngân hàng, thời gian vừa qua nổi lên tình trạng đối tượng mua bán tài khoản ngân hàng.
Để sử dụng vào mục đích lừa đảo có diễn biến phức tạp.
Theo đó, các ngân hàng đã khai thác từ hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để dọn sạch các tài khoản rác nhằm minh bạch dòng tiền.
Đây được coi là một giải pháp hữu hiệu ngăn chặn tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Xảy ra thời gian vừa qua.
Ngành ngân hàng và ngành Bộ Công an đang tích cực phối hợp để sử dụng dữ liệu dân cư quốc gia.
Để làm sạch, dọn những tài khoản rác và nâng cao cái hình thức xác thực.
Để đảm bảo rằng cái người thực hiện giao dịch cũng là chính chủ của tài khoản và chính là người mở tài khoản.
Và từ đó làm rõ ràng minh bạch dòng tiền tài chính qua hệ thống ngân hàng và góp phần hạn chế ngăn chặn lừa đảo.
Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, định danh, xác thực điện tử.
Hay là hệ thống căn cước công dân chuyên ngành đã được xác lập thời gian được 2 năm nay.
Với một quyết tâm chính trị từ trung ương đến địa phương.
Và đến nay, ba hệ thống đã xây dựng được với hệ thống dân cư đã xác lập được 104 triệu người dân Việt Nam.
Đây là điều cốt lõi.
Để cho tất cả các đơn vị khi sử dụng nền tảng dân cư có định danh duy nhất.
Việc hình thành 3 hệ thống, hệ thống dân cư, căn cước công dân và định danh điện tử.
Đã tạo ra một cái nền tảng, từ đó Bộ Công an đã tham mưu cho Chính phủ để xây dựng thành công đề án 06.
Như vậy, với nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã được hoàn thiện.
Bộ Công an luôn sẵn sàng hỗ trợ các bộ ngành, địa phương xây dựng, tạo lập dữ liệu.
Qua đó vừa tận dụng những dữ liệu đã có.
Vừa bảo đảm đồng bộ, thống nhất, phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Mang lại tiện ích cho người dân, doanh nghiệp và xã hội.
Nhân kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu 6 điều dạy Công an Nhân dân.
Và 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Vào sáng ngày hôm nay 24 tháng 5 tại Hà Nội.
Liên hoan tuyên truyền giới thiệu sách chủ đề Bác Hồ niềm tin yêu qua từng trang sách.
Đã chính thức được khai mạc.
Liên hoan có sự tham dự của 15.
Đoàn đến từ 15 đơn vị trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Với hình thức dự thi là sân khấu hóa, các đoàn sẽ có từ 15 đến 25 phút.
Để thi giới thiệu về đơn vị, thư viện của đơn vị, thi giới thiệu sách.
Thi năng khiếu như hát, múa, kịch và các loại hình nghệ thuật khác.
Liên hoan góp phần tuyên truyền, quảng bá, tạo không khí sôi nổi rộng khắp.
Trong cán bộ chiến sĩ, cộng đồng xã hội, tinh thần thi đua ái quốc.
Và 6 điều Bác dạy lực lượng công an nhân dân, giới thiệu những cuốn sách.
Có ý nghĩa lịch sử, giá trị lý luận và thực tiễn sâu sắc.
Góp phần phát triển phong trào đọc sách, xây dựng văn hóa đọc.
Và đẩy mạnh hoạt động học tập suốt đời trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Liên hoan đồng thời là dịp để cán bộ làm công tác thư viện.
Trong và ngoài lực lượng công an nhân dân giao lưu, học hỏi.
Chia sẻ kinh nghiệm về chuyên môn nghiệp vụ, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác thư viện.
Đồng thời tuyên truyền, quảng bá, giới thiệu sách rộng rãi trong cộng đồng xã hội.
Liên hoan sẽ diễn ra trong 2 ngày, từ ngày 24 đến ngày 25 tháng 5 tại Nhà hát Quân đội Hà Nội.